các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thiệt hại nặng nề về người và tài sản. Đơn cử như vụ việc một ô tô chở 32 hành khách khi lưu thông trên quốc lộ 1 đến địa phận huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, xảy ra tai nạn lật xe. Sự việc khiến cho nhiều người bị thương được đưa đi cấp cứu. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị cho biết, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn lật xe khách khiến nhiều người bị thương.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 15 tháng 3, ô tô khách biển kiểm soát 43F 001XX chạy tuyến Hà Nội - Đà Nẵng do lái xe Nguyễn S, sinh năm 1985, trú tại huyện Hòa Vang, Đà Nẵng điều khiển.
Trên xe chở 32 hành khách và hai lái xe.
Khi đến km 719 850 thuộc địa phận thôn Trâm Nam, xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị thì xảy ra tai nạn xe lật ngang.
Nhận được tin, lực lượng thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Trị điều động xe chuyên dụng cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để cứu hộ.
Tại hiện trường, xe khách bị lật ngang, lực lượng chức năng phối hợp với người dân đưa các hành khách ra ngoài.
Bước đầu, xác định vụ tai nạn khiến 13 người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ.
Trước đó khoảng đầu tháng 2 năm 2024, một vụ xe khách lao vực kinh hoàng đã xảy ra trên quốc lộ 14, đoạn qua đèo Lò Xo thuộc xã Krong, huyện Đắk Rây, tỉnh Kon Tum.
Thời điểm xảy ra sự việc, trên xe khách có 37 người. Nhiều nạn nhân vẫn chưa hết hoảng sợ mỗi khi nhớ lại sự việc lúc đó.
Ngay lập tức, cơ quan công an tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong máu và thử các chân ma túy.
Theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Kon Tum, ô tô bị nạn thuộc nhà xe Ngọc Gái do tài xế Phan Nhật, 34 tuổi cầm lái.
Sự cố được xác định do tài xế thiếu quan sát, không làm chủ tốc độ khi chạy tới khúc cua Cùi Trỏ ở huyện Đắk Rây.
Qua kiểm tra, tài xế không có nồng độ cồn trong hơi thở, âm tính với chân ma túy.
Xe khách sản xuất từ năm 2012, còn hạn đăng kiểm đến tháng 4 năm 2024.
Chiều ngày 4 tháng 2, tức ngày 25 tháng Chạp.
Ông Sang, 57 tuổi, điều trị ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum vẫn còn choáng váng, đau nhức do nhiều chấn thương sau vụ tai nạn xe khách đêm qua.
Ô tô chở ông cùng với 36 người khi chạy đến quốc lộ 14 ở khu thôn Đắc Cô, xã Đắc Rong, huyện Đắc Rây đã lao xuống vực sâu hơn 20 mét.
Ông Sang kể, cách đây một tuần, từ Đắk Lắk ra Huế thăm người thân.
Lúc 14 h ngày ba tháng 2, ông đón ô tô về tại Đắk Lắk.
Dọc đường, xe rước một số khách từ Huế, Quảng Ngãi về Con Tum, Đắk Lắk.
Tết, trong đó có khoảng 10 trẻ em.
Khi xe đến địa phận tỉnh Con Tum, trời tối, đường đồi núi khúc khuỷu, ông chợp mắt trên giường nằm phía sau cabin vì mệt mỏi.
Gần 22 giờ, ông tỉnh giấc vì tiếng động mạnh ở đầu xe do đâm vào lan can.
Chưa kịp phản ứng thì người bị quay vòng liên tục.
Phần đầu và ngực của ông nhiều lần đập vào tay cầm giường nằm, khung sắt.
Vài giây sau, ông bất tỉnh.
Khi mở mắt thì thấy giỏ sách, mảnh kính vỡ đè lên, còn thân người bị kẹt trong khung xe biến dạng.
Bị thương khắp người, song ông Sang vẫn cố gắng chui qua thanh sắt, theo đường cửa sổ xe thoát ra ngoài.
Lúc này, nhiều người trên ô tô la hét cầu cứu cùng với tiếng trẻ em khóc lóc.
Ông Sang cho biết, xe như khúc cây lăn nhiều vòng xuống vực.
Kể thêm may mắn là nơi xe khách gặp nạn có nhiều hộ dân sinh sống.
Khoảng hơn 10 phút sau, họ chạy xuống vực sâu, dọi đèn pin tiếp cận đưa một số nạn nhân ra ngoài.
Bản thân ông bị gãy xương không thể gượng dậy, được nhiều người khiêng lên đặt ở ven đường chờ xe cấp cứu.
Vị trí xảy ra tai nạn nằm trên cung đường có nhiều đoạn quanh co, hiểm trở của quốc lộ 14.
Tuyến huyết mạch dài 980 km nối Tây Nguyên với các tỉnh miền Trung và Đông Nam Bộ.
Từ năm 2017, một số người lập ra đội SOS đèo Lò Xo, tuyến đèo dài 30 km, chuyên cứu nạn những sự cố giao thông ở khu vực.
Ở cách hiện trường gần 15 km, anh Ngô Quang Quyết cùng 5 thành viên trong đội cứu nạn đèo Lò Xo tới ứng cứu nạn nhân ngay khi biết tin.
Đến nơi, trước mắt anh là ô tô đã biến dạng.
Cong vênh, nhiều thanh sắt gãy đâm trúng người ngồi trong xe. Các trục bánh xe trước đứt lìa, phía ngoài ô tô có nhiều vết xước lớn, kéo dài do chà sát vào đất đá. Trước đó, người dân địa phương đã đưa hơn 20 người ra ngoài. Họ ngồi xung quanh kêu gào do đau nhức, mất máu. Lúc này, đội SOS cùng với cảnh sát giao thông tiếp tục dọi đèn pin chui vào trong xe tìm người mắc kẹt. Nhiều người.
Ra xuống phía dưới tìm người có thể văng ra ngoài. Đến gần sáng, việc tìm kiếm mới kết thúc.
Theo anh Quyết, đoạn khu vực xảy ra tai nạn có các bụi cây rẻ lớn mọc trên nhiều đụn cát đã tạo thành chướng ngại vật giúp xe khách không bị lan xuống quá sâu.
Xe giường nằm có nhiều nệm mút, chăn mền cũng giúp cho người trên xe giảm va đập.
Trung tâm y tế huyện Dark ở cách đó hơn 15 km đã điều 4 xe cấp cứu cùng 15 y tá, hộ lý đến hiện trường hỗ trợ đưa 21 người từ 3 đến 57 tuổi về điều trị.
Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đắk Rây cho biết, lúc đó hầu hết nạn nhân tỉnh táo nhưng tinh thần hoảng loạn, nhiều người bị xây sát, dập cơ bắp, còn 3 ca bị thương nặng đã chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Trước đó, vào tối muộn ngày 3 tháng 2, xe ô tô khách biển kiểm soát 47B 00529 lưu thông trên quốc lộ 14 theo hướng Bắc vào Nam.
Trên xe lúc này có gần 40 người, bao gồm cả tài xế và phụ xe.
Khi đến xã Đắk Rong thuộc huyện Đắk Rây, chiếc xe khách bất ngờ lao xuống vực sâu khoảng 20 mét.
Vì rơi xuống vực sâu nên xe ô tô khách bị biến dạng hư hỏng nặng, hàng chục hành khách bị thương và mắc kẹt trong xe hoảng loạn kêu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông trạm Ngọc Hồi đã phối hợp với các cơ quan chức năng huyện Đắk Rây nhanh chóng có mặt tại hiện trường phá cửa, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Ghi nhận ban đầu có hàng chục người bị thương, không có người tử vong.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu xác định do lái xe không làm chủ tốc độ, không giảm tốc độ khi đi qua đoạn đường cong cua và xe mất lái tự gây tai nạn.
Hiện chưa có kết quả trích xuất, giám sát hành trình nên chưa xác định tốc độ xe.
Mới đây, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên vẫn đang phong tỏa hiện trường, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng trên quốc lộ 1 đoạn qua khu vực xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu.
Theo thông tin ban đầu, 15 h 30 phút ngày 4 tháng 2, một xe ô tô 4 chỗ mang biển số 65A 339.
Chở theo bốn người gồm hai người lớn và hai trẻ em chạy trên quốc lộ 1 hướng tp hcm đi tỉnh Bình Định.
Theo lời nhân chứng, khi ô tô đến đoạn thuộc xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu, bất ngờ bị xe tải chở heo tông mạnh từ phía sau.
Tiếp đó xe ô tô theo quán tính nên ngoặt đầu theo hướng ngược lại rồi va chạm với một xe tải khác.
Vụ tai nạn cũng khiến tuyến đường ùn ứ khoảng 3 km cả hai chiều, nhiều xe phải quay đầu.
Nhận được tin báo, công an và lực lượng y tế thị xã Sông Cầu đến hiện trường.
Làm rõ nguyên nhân và điều tiết giao thông.
Tại hiện trường nhiều mảnh vỡ văng khắp nơi, đầu và đuôi ô tô bể nát.
Cả ba phương tiện cùng nằm chắn ngang một phần đường quốc lộ 1.
Được biết, cả gia đình bốn người trong vụ tai nạn đang trên đường đi từ Cần Thơ về Quảng Ninh ăn Tết.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ đoạn clip từ camera hành trình ghi lại hình ảnh chiếc xe bị mất phanh lao đi với tốc độ nhanh.
Lảo đảo trên cung đường đèo Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trơn ướt, tầm nhìn hạn chế do sương mù dày đặc khiến cho nhiều người hoảng sợ.
Vụ việc không có thiệt mạng về người sau khi các cơ quan chức năng vào cuộc.
Sự việc đã được chuyển sang cơ quan điều tra để tiếp tục làm rõ nguyên nhân.
Cụ thể vào ngày 25 tháng 2, tài xế Lê Ngọc Hưng sinh năm 1962.
Trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, điều khiển xe ô tô khách biển kiểm soát 29B.
Chở 29 người thuộc đoàn cán bộ hưu trí Bệnh viện Quân y 115.
Bắc Ninh chạy theo hướng từ thị trấn Tam Đảo xuống núi.
Khi đến km 19 cộng 300 thì xe bị mất lái, đâm gãy hàng rào hộ lan.
Lao xuống dưới ta luy âm khoảng 5 mét và được chặn lại bởi một cây thông lớn.
Xe ô tô không bị nghiêng lật.
Theo đó, vào thời điểm trên, thời tiết ở Tam Đảo đang có sương mù giăng kín đường.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Có 7 người trên xe bị choáng được đưa đến trung tâm y tế huyện Tam Đảo.
Và Bệnh viện Quân y 109 kiểm tra, không có hành khách bị thương tích nặng.
Các thành viên còn lại trong đoàn được lực lượng chức năng bố trí xe ô tô đón về.
Trụ sở công an huyện Tam Đảo, được cán bộ chiến sĩ công an huyện chăm sóc.
Tiếp nước, đồ ăn, theo dõi sức khỏe.
Tài xế Lê Ngọc Hưng sau khi kiểm tra không có nồng độ cồn và chất ma túy.
Xe ô tô gặp nạn có phù hiệu hợp đồng và đang trong thời hạn kiểm định.
Đến ngày 24 tháng 7 năm 2024.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Đã đến hiện trường để chỉ đạo xử lý và khắc phục hậu quả.
Đồng thời đến nơi lưu trú tạm thời của các thành viên trong đoàn để hỏi thăm và động viên.
Công an huyện Tam Đảo cùng các đơn vị chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường.
Để cứu người, khám nghiệm hiện trường.
Theo cơ quan công an, các thành viên trong đoàn cán bộ hưu trí đều lớn tuổi.
Hầu hết ở khu vực Hà Nội.
Nhân ngày 27 tháng 2 tổ chức du xuân trên huyện Tam Đảo thì xe ô tô gặp tai nạn.
Tối 25 tháng 2, công an huyện Tam Đảo đã bố trí xe ô tô đưa hành khách về nhà an toàn.
Ngày 26 tháng 2, Công an huyện Tam Đảo, Vĩnh Phúc cho biết đã chuyển hồ sơ vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra vào khoảng 16 h 40 phút ngày 25 tháng 2 tại quốc lộ 2B thuộc xã Hồ Sơn, Tam Đảo.
Sang phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc để tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Có thể thấy tai nạn giao thông là mối hiểm họa tiềm ẩn mọi lúc, mọi nơi trong cuộc sống.
Để lại hậu quả vô cùng nặng nề.
Từ đó gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình hình giao thông ngày càng cấp bách.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.